Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Ngày 6 tháng 9, Văn phòng Chính phủ có văn bản truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Về việc đề nghị Bộ Công an nghiên cứu xử lý hành vi hủy đơn hàng đi chợ hộ.
Trong thời gian thực hiện tăng cường giãn cách xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể, việc đi chợ hộ đã được triển khai trong thời gian thực hiện tăng cường giãn cách xã hội.
Tại thành phố Hồ Chí Minh. Tuy nhiên, tại một số nơi đã xảy ra tình trạng hủy đơn hàng đi chợ hộ.
Gây khó khăn cho bộ đội tình nguyện viên, làm dư luận nhân dân bức xúc.
Thủ tướng đề nghị Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị nghiên cứu có chế tài xử lý nghiêm hành vi nêu trên.
Để bộ đội tình nguyện viên yên tâm giúp dân.
Trước đó, trên các phương tiện truyền thông cũng đã phản ánh về tình trạng bom hàng.
Trong quá trình tp hcm thực hiện mô hình đi chùa hộ.
Trong thời gian tăng cường các biện pháp giãn cách chống dịch từ ngày 23 tháng 8.
Tại một số địa phương, tình trạng người dân sau khi đặt hàng và được bộ đội tình nguyện viên.
Mang đến nhà nhưng không nhận, hủy đơn hàng.
Có người gọi điện tới thì tắt máy, có người trả lời nhưng nói không đặt nữa.
Còn có người lại nói đặt thử xem chứ không mua.
Lực lượng đi chợ hộ phải rất vất vả khó khăn để xử lý các túi hàng bị hủy.